Tại cuộc họp báo thông tin kết quả hoạt động ngân hàng quý 3 năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước.
Nói về khả năng cung ứng vốn của ngành ngân hàng đối với các dự án BOT cao tốc Bắc Nam.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước nhận định BOT đang là vấn đề rất nóng, vốn tín dụng cho BOT là rất lớn.
Với dự án cao tốc Bắc Nam, Chính phủ vừa có chỉ đạo đấu thầu rộng rãi trong nước.
Nhiều ý kiến cho rằng vốn tín dụng ngân hàng là yếu tố quan trọng và sẽ phải đặt ra hàng đầu.
Khi nhà thầu trong nước tham gia, đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng nhấn mạnh với tín dụng cho BOT cao tốc Bắc Nam.
Ngân hàng sẽ cố gắng hết sức nhằm bảo đảm an toàn, bảo đảm hiệu quả kinh doanh của các ngân hàng.